Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Bình cho biết, tuyến quốc lộ 9C đã thông tuyến bước 1 sau hơn một tuần ách tắc do sạt lở.
Dự kiến phải mất hơn một tuần nữa, cơ quan chức năng mới dọn dẹp hết toàn bộ đất đá ở các vị trí sạt lở.
Trước đó, do ảnh hưởng của đợt mưa lũ cuối tháng 10 đầu tháng 11, quốc lộ 9C nối đường Hồ Chí Minh nhánh Đông và nhánh Tây.
Đoạn lên cửa khẩu Chút Mút bị sạt lở nghiêm trọng gây ách tắc giao thông.
Cụ thể, toàn tuyến xuất hiện 6 điểm sạt lở lớn với tổng khối lượng đất đá sạt lở hơn 9.500 m khối.